Tại Quảng Bình, sau sự cố môi trường biển, hàng nghìn tấn cá trong các kho đông lạnh đã bị ứ đọng lại do không bán được.
Và mặc dù cá đã được chứng nhận là sản phẩm an toàn, nhưng các doanh nghiệp thu mua hải sản vẫn chưa thể tìm được đầu ra.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là kho đông lạnh Phước Sang của bà Hoàng Thị Hương, xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, một trong những kho đông lạnh lớn nhất tỉnh Quảng Bình.
Từ ngày xảy ra sự cố môi trường biển, hàng trăm tấn cá nằm trong kho đông lạnh không thể xuất bán.
Nhiều hợp đồng với nước ngoài lần lượt bị hủy, với trên 400 tấn cá tồn kho.
Riêng tiền điện, mỗi tháng cơ quan này phải trả hơn 200 triệu đồng.
Đó là chưa kể số tiền gần 400 triệu đồng mà bà Hương phải bỏ ra để thanh toán cho gần 100 lao động làm việc thường xuyên tại địa phương.
Vì là mỗi ngày là nợ tiền của ngân hàng quá nhiều.
Bây giờ chúng tôi bây giờ nơi cái kho lạnh.
Lúc mà nghe tin Formosa một cái là chúng tôi đã rất là lo sợ.
Giống như cái nghề nghiệp của chúng tôi, giống như một cái cơn bão nó ập đến cái nghề nghiệp của chúng tôi á. Bây giờ.
Bây giờ chúng tôi là người đi buôn cũng giống như người đi làm.
Người đi làm thường thường họ làm cho chúng tôi, chúng tôi vào hợp đồng.
Bây giờ cái thời điểm nó không có ai mua hàng hết mà dân thì cứ đi làm.
Đi về là họ nương tựa vào chúng tôi.
Hiện theo tính toán sơ bộ, số lượng cá còn tồn đọng trong các kho cấp đông lạnh ở Quảng Bình khoảng 2.000 tấn.
Trong đó riêng tại huyện Bố Trạch là 1.000 tấn.
Có thể nói chưa bao giờ các doanh nghiệp và hộ kinh doanh hải sản lại rơi vào tình cảnh khó khăn như hiện nay.
Đến thời điểm này, nguồn lực của họ cũng đã là do hàng tồn đọng cho nên nguồn lực của họ cũng đã cạn dần.
Do đó là đề nghị là chính phủ phải đưa vào cái danh mục hỗ trợ cho những cái chủ cơ sở tạm trữ này.
Để có cái nguồn lực để họ là tiếp tục thu mua hải sản cho ngư dân.
Nếu không sớm có các chính sách hỗ trợ đầu ra tiêu thụ sản phẩm.
Cho các cơ sở cấp đông này, thì trong thời gian tới, hàng ngàn tàu thuyền đi đánh bắt xa bờ trở về với các cảng biển ở Quảng Bình.
Sẽ gặp muôn vàn khó khăn trong việc xuất bán cá.
Đây là vấn đề cấp bách đặt ra cho các cơ quan chức năng từ trung ương đến tỉnh Quảng Bình sớm giải quyết.